Gần 60 năm trước, tộc người Rục được phát hiện trong hang đá, sống bằng nghề săn bắt, hái lượm.
Nhằm giúp đồng bào vùng biên giới có ý thức trong lao động sản xuất, chủ động nguồn lương thực.
Những năm qua, các chiến sĩ đồn biên phòng Cà Seng, Bộ đội biên phòng Quảng Bình đã nỗ lực cùng với bà con đồng bào Rục.
Xã biên giới Thượng Hóa, huyện Minh Hóa phát triển cây lúa nước.
Đến nay đã mang lại cho bà con những mùa vàng bội thu.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Nhìn bà con dân bản hăng say lao động trên những ruộng lúa chĩu nặng bông như thế này.
Ít ai ngờ rằng trước đây, đồng bào nơi đây chỉ quen sống với tập tục săn bắn hái lượm.
Phá rừng làm nương rẫy và sống nhờ sự trợ cấp của nhà nước.
Thế nhưng giờ đây, bà con người Rục thuộc dân tộc Chứt ở xã biên giới Thượng Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Đã biết sống bằng sức lao động của mình, tự chủ sản xuất lúa nước, giảm được đói nghèo.
Nhiều vụ rồi, nhưng mà năm nay là vụ này là thắng lợi.
Thì cũng do thời tiết để khác thì bà con là cần phải phát huy hơn nữa để phấn đấu hơn nữa để nâng cao đời sống của bà con.
Dự án lúa nước Rục Làn gần 10 hectare giữa núi rừng Trường Sơn là công trình giúp dân điển hình của Bộ đội Biên phòng Quảng Bình.
Được các cấp các ngành và chính quyền, nhân dân địa phương ghi nhận, đánh giá cao.
sau tám năm tiêu diệt bộ đội biên phòng quảng bình đã đạt được một đồng

Trước, vụ hè thu năm nay, năng suất thu hoạch đạt từ 4,5 đến 5,5 tấn trên một hectare.
Đây được xem là vụ lúa đạt năng suất cao nhất từ trước tới nay.
Trong những năm qua thì bà con đồng bào Rục là không có cái gì đứt bữa thiếu đói.
Và trong cái thực hiện dự án ruộng lúa Rúc Lan.
Thì đến nay bà con đồng bào Rục đã là tự lao động, tự sản xuất.
Được trên 50% cái số công việc.
Thời gian tới, đơn vị sẽ tuyên truyền cho nhân dân về cái phát triển kinh tế, văn hóa xã hội.
Cho đồng bào dân tộc, làm thế nào cho để đồng bào dân tộc trên địa bàn Rục.
Biết là sản xuất lúa nước, rồi biết từ là tích lũy để là có cái đời sống hàng năm.
Đến cái mùa giáp hạt thì nhân dân không thiếu đói.
Trong những ngày đầu tháng 10 này, bà con đồng bào Rục cùng bộ đội biên phòng.
Thu hoạch vụ lúa hẻ thu 2018 trong niềm vui được mùa.
Có được kết quả này là nhờ sự nỗ lực của Bộ đội Biên phòng Quảng Bình.
Mà trực tiếp là các cán bộ, chiến sĩ đồn biên phòng Cà Seng.
Cùng với sự cố gắng của bà con đồng bào Rục.
Hy vọng rằng những gành lúa.
Nặng trĩu này sẽ giúp đồng bào Rục nơi đây xóa đói nghèo.
Từng bước vươn lên ổn định đời sống vùng biên ải.